Hơn 300 triệu đồng là vật chứng thu được tại hai chiếu bạc mà công an thành phố Vị Thanh, tỉnh Hậu Giang.
Bất ngờ đột kích vào một căn nhà ở ấp Mỹ Hiệp 1, xã Tân Tiến, thành phố Vị Thanh.
Điều đáng nói là 30 đối tượng bị bắt giữ lại chủ yếu là phụ nữ.
Kiểm tra trên chiếu bạc trong một phòng trọ, cơ quan công an tạm giữ tăng vật gồm 18 triệu đồng.
Hơn 40 bộ bài tay. Tại chiếu bạc nhà sau cũng có 20 bộ bài tay, trong đó có 5 bộ đã qua sử dụng.
Kiểm tra trên người các đối tượng và xung quanh, công an tạm giữ trên 300 triệu đồng.
Hơn 20 điện thoại di động và nhiều vật dụng liên quan đến việc đánh bạc.